Tối ngày 9 tháng 8, Bộ Y tế tiếp tục ra thông báo khẩn số 27 và đề nghị những hành khách trên chuyến bay số hiệu VJ7.
Ngày 30 tháng 7 từ Nha Trang vào Hà Nội và những hành khách đi chuyến xe của hãng Ngọc Sáng.
Mang biển kiểm soát 51B 23417 xuất phát lúc 9 giờ ngày 5 tháng 8 từ bến xe nước ngầm Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ, gọi điện đến các đường dây nóng của Bộ Y tế.
CDC Hà Nội, CDC Tp Hcm, CDC Khánh Hòa qua số điện thoại đang hiển thị trên màn hình.